Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực quản lý bảo vệ biên giới quốc gia.
Cụ thể, mức phạt tiền tối đa đối với hành vi vi phạm hành chính của cá nhân trong lĩnh vực quản lý bảo vệ biên giới quốc gia là 50 triệu đồng.
Đối với tổ chức, mức phạt tiền gấp 2 lần đối với cá nhân.
Các hành vi bị xử phạt như làm hư hại mốc quốc giới, cọc dấu, dấu hiệu đường biên giới.
Làm thay đổi dòng chảy sông suối biên giới hoặc làm ảnh hưởng đến đường biên giới quốc gia.
Xây dựng công trình kiên cố trong phạm vi 30 m tính từ đường biên giới trên đất liền, tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Hoặc 100 m tính từ đường biên giới trên đất liền, tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia.
Xây dựng trái phép công trình trên sông suối biên giới.
Nghị định cũng quy định mức phạt từ 40 đến 50 triệu đồng đối với hành vi vi phạm quy chế khu vực biên giới đất liền.
Trong đó có việc điều khiển các phương tiện bay trong khu vực biên giới hoặc qua biên giới.